hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng thủ đoạn hết sức táo tợn vừa bị lực lượng công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Trong tháng 6 năm 2015, với thủ đoạn cầm dao đe dọa hoặc vờ va chạm giao thông.
Nhóm ba đối tượng này đã gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản có giá trị như xe máy, điện thoại và tiền mặt trên địa bàn Hà Nội.
Cả ba đối tượng đều là học sinh trung học phổ thông và đang trong dịp nghỉ hè thì liên tiếp gây án để lấy tiền ăn chơi.
Sau cái vụ án này thì chúng tôi đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự cùng với lại công an Hai Bà Trưng cũng như công an Thanh Trì.
Trong 3 ngày chúng tôi dựng và điều tra khám phá bắt được cái nhóm này gồm 4 đối tượng.
Trong đó hầu các đối tượng này đều là sinh viên ở học cấp 3, là vị thành niên.
Trong vòng 2 tuần thì chúng gây ra khoảng 5 vụ cướp.
Cái phương thức thủ đoạn là cứ đi kẹp đôi hai xe máy một và thấy.
Các cái công dân đi trên đường vào những điểm vắng thì chúng ép xe lại và tấn công, sau đó cướp cái tài sản.
Còn đây là hiện trường vụ cố ý gây thương tích xảy ra tối 20 tháng 6 tại thị trấn Thanh Thủy, Phú Thọ.
Tám đối tượng đều là sinh viên về quê nghỉ hè, đã sử dụng hung khí nóng để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả là một nạn nhân đã bị trọng thương.
Đây là một trong số hàng chục vụ cố ý gây thương tích xảy ra trong thời gian qua tại Phú Thọ.
Trong đó, đối tượng phạm tội chủ yếu ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Nguyên nhân của tình trạng này là do hầu hết các địa phương hiện nay đang thiếu trầm trọng sân chơi lành mạnh cho giới trẻ trong dịp các em nghỉ hè.
Ngoài ra, từ phía các gia đình cũng thiếu sự quan tâm, quản lý và giáo dục con em mình.
Cái dịp mà nghỉ hè hàng năm, nhất là đặc biệt là thời gian gần đây.
Các gia đình đồng thời với các cấp chính quyền địa phương, nhà trường phải có.
Quản lý giáo dục con em, đồng thời phải có sự phối hợp giữa nhà trường, cơ quan, gia đình và xã hội.
Trong việc quản lý con em để tránh những cái vụ án xảy ra đáng tiếc như thế này.
Nhìn nhận vấn đề này, tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm cho rằng.
Vai trò chức năng của chính quyền, đoàn thể xã hội trong việc giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Học sinh, sinh viên ở nhiều địa phương đã và đang bị suy giảm.
Nếu có làm thì chỉ mang tính hình thức.
Phong trào, các hoạt động sinh hoạt hè cũng đang dần bị mai một.
Chúng ta phải thấy trong dịp hè này thì nó có ba cái thứ chúng ta phải quan hệ với nhau chặt chẽ.
Chứ không làm lệch trung ương.
Thứ nhất là phải có đủ chỗ vui chơi.
Cái thứ hai là chúng ta nên tổ chức những hoạt động xã hội để các cháu được trải nghiệm.
Và cái thứ ba, quan điểm của tôi là phải có tổ chức.
Đây trên địa bàn này, dân cư này có bao nhiêu học sinh cấp 1, bao nhiêu học sinh cấp 2.
Bao nhiêu học sinh cấp 3, các cháu có nhu cầu gì, có tập hợp lại, phân công các cái đoàn thể cùng tập hợp chung lại.
Rõ ràng, thực trạng này đang đặt ra cho công tác phối hợp đồng bộ, chặt chẽ, thường xuyên.
Giữa nhà trường, chính quyền đoàn thể và gia đình mới hình thành một lực lượng đủ mạnh.
Để khống chế, ngăn chặn tình trạng phạm tội trong học sinh sinh viên đang gia tăng đến mức báo động.